Mở đầu bản tin sẽ là các tin tức về an ninh kinh tế.
Sáng nay, ngày 23 tháng 2, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hưng Yên.
Phối hợp với các lực lượng chức năng đã bắt quả tang và thu giữ hàng nghìn sản phẩm quần áo.
Có dấu hiệu giả mạo các nhãn hiệu thời trang nổi tiếng của nước ngoài.
Theo đó, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra xưởng may gia công.
Tại xã Ngô Quyền, huyện Tiên Lữ do anh Lương Đình Thắng làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện một số nhãn mác quần áo.
Thương hiệu Adidas, Armani do nước ngoài sản xuất.
Đồng thời thu giữ trên 1.300 sản phẩm giả mạo hai nhãn hiệu trên cùng nhiều vật chứng liên quan.
Cùng ngày, tổ công tác phối hợp với công an xã địa phương kiểm tra phát hiện.
Tại xưởng may của hộ kinh doanh cơ sở may Khánh Linh ở xã Đông Tảo, huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên. Rồi ok, thế thôi. 4 là.
Do anh Chu Mạnh Hùng làm chủ.
Qua quá trình làm việc, cơ quan công an đã thu giữ gần 6 chiếc áo phông giả nhãn hiệu nước ngoài.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đang tiếp tục điều tra.
Xác minh làm rõ hai vụ việc trên.
Cùng với đó, giá kit test nhanh cũng tăng theo.
Theo ghi nhận của phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Nhiều hiệu thuốc trên địa bàn thành phố Hà Nội, giá mỗi que test đã tăng từ 15 đến 20% so với trước Tết.
Ghi nhận tại chợ thuốc phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình.
Nơi tập trung nhiều cửa hàng kinh doanh vật tư y tế.
Hiện đã xảy ra tình trạng khan hiếm mặt hàng kit xét nghiệm nhanh covid mười chín.

nên tôi cũng khá là hoang mang đến giờ vẫn chưa dám sử dụng
theo kết quả kiểm nghiệm của viện kiểm nghiệm an toàn vệ sinh thực phẩm quốc gia
hai sản phẩm thực phẩm chức năng trên có chứa chất cấm đồng nghĩa với không được phép lưu hành và không đủ điều kiện sử dụng cho người tiêu dùng
hai cái chất cấm mà phát hiện trong hai sản phẩm này thì đều là thuộc nhóm ức chế pde là thuộc nhóm điều trị dối loạn cương dương

hiện nay hai sản phẩm này vẫn được giao bán trên mạng internet với giá gần một triệu ba trăm linh nghìn đồng một hộp

đấy là không không lề bán

bọn em mấy năm nay bọn em không sản xuất không sản xuất từ rất là lâu rồi đến bây giờ là đang làm được giải thể rồi
Trên thực tế, có rất nhiều loại thực phẩm chức năng bảo vệ sức khỏe được giới thiệu có công dụng giảm cân, cân bằng tiết tố, thải độc, bổ thận, tráng dương, tăng cường sinh lý khác.
Bị cảnh báo về việc chứa chất cấm cũng như gây ảnh hưởng đến sức khỏe người dùng.
Khi tư vấn cho khách hàng, các đối tượng thường phóng đại công dụng.
Của các loại thực phẩm chức năng. Thậm chí, nhiều đơn vị tổ chức cá nhân còn trà trộn hàng giả, hàng nhái, kém chất lượng để bán cho khách hàng.
Thì tôi đề nghị người tiêu dùng là hoàn toàn tuyệt đối không dùng.
Một là hàng xách tay, hai là các sản phẩm đã bị thu hồi hoặc là bị cấm, không cho phép dùng.
Ba là các sản phẩm giảm cân mà chỉ nói lén lút người nọ truyền tai người kia mà chưa có công bố đăng ký của Cục An toàn thực phẩm và Cục Quản lý Dược.
Thì tuyệt đối không nên dùng.
Theo khuyến cáo của các cơ quan chức năng cũng như các chuyên gia, người tiêu dùng nên lựa chọn các sản phẩm rõ tem mác trên bao bì của sản phẩm.
Có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng, nên mua từ những thương hiệu uy tín, chất lượng để đảm bảo sức khỏe cũng như tránh việc tiền mất tật mang.
Thưa quý vị, Phòng Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng Quảng Trị vừa phối hợp với đoàn 2, Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng.
Và công an tỉnh Quảng Trị phát hiện bắt giữ một đối tượng đang vận chuyển 12.000 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể vào lúc 22 h ngày 22 tháng 2 tại km 46+400 quốc lộ 9 thuộc địa bàn thôn Clu, xã Đắk Rông, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị. Tổ công tác tiến hành dừng và kiểm tra taxi biển kiểm soát 74A 06879. Khi

Sinh năm 2001.

nguyễn đắc huy sinh năm hai nghìn bốn trú tại khu phố một phường bốn thành phố đông hà tỉnh quảng trị vứt hai triệu đồng